Tội phạm đánh bạc tuy không phải là tội phạm mới nhưng lại gây ra rất nhiều hậu quả, làm ảnh hưởng lớn đến tình hình trật tự an toàn xã hội.
Qua các vụ việc trên, những người hâm mộ bóng đá cần nhận thức rõ hệ lụy khôn lường do cá cược bóng đá biến tướng gây ra.
Bởi trên thực tế, cá độ bóng đá không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật mà còn là con đường ngắn nhất dẫn đến tán gia bại sản, phá vỡ hạnh phúc gia đình.
Cơ quan công an bắt giữ. Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan công an mời đối tượng Hoàng Văn Hà về trụ sở để làm việc.
Đối tượng khai số ma túy trên mua của một đối tượng không quen biết để sử dụng và bán kiếm lời, cả hai đối tượng đều là con nghiện.
Vào sáng nay, Công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Giỏi.
Trú tại ấp Tân Hiệp, xã Tân Lợi, huyện Tịnh Biên để tiếp tục điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận khi đến khu vực tổ 8, ấp Tân Hiệp, xã Tân Lợi, huyện Tịnh Biên thì phát hiện chị Huỳnh Thị Mận chạy xe máy cùng chiều.
Đối tượng liền chạy xe tới giật sợi dây chuyền gần 6 chỉ vàng của chị Mận.
Trong quá trình cướp giật xe của Giỏi đụng vào xe của chị Mận khiến hai xe ngã ra đường, sợi dây chuyền bị.
Thương nhẹ. Còn Giỏi đã bỏ lại phương tiện chạy vào rừng để tẩu thoát.
Sau một giờ nhận được tin báo, công an huyện Tịnh Biên đã xác định và bắt giữ được đối tượng gây án.
Đối tượng Lê Văn Tuấn, trú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản của chính công ty nơi mình làm việc.
Được biết Tuấn là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn LG Lê Gia Thịnh.
Ở xã Mỹ Đức, thị xã Hà Tiên, nên y nắm rõ quy luật canh gác của nhân viên bảo vệ.
Đến khoảng 20 giờ ngày 1 tháng 3 năm 2016, lợi dụng sự sơ hở của bảo vệ, Tuấn đột nhập vào phòng làm việc của ông Nguyễn Trường Giang là giám đốc công ty, lấy trộm gần 75 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Nhưng sau đó Tuấn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang bắt giữ.
Phòng truy nã tội phạm Công an tỉnh Phú Thọ vừa vận động thành công đối tượng Quản Khắc Bàng.
Trú tại xã Khải Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, trốn truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản ra đầu thú sau 23 năm lẩn trốn.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, năm 1993, Quản Khắc Bàng có vay nợ của vợ chồng ông Hà Ngọc Dần và Bùi Minh Hòa.
Trú tại phố Tân Thành, phường Tân Dân, thành phố Việt Trì, số tiền là 2,5 triệu đồng.
Sau gần một năm, Bàng không có khả năng chi trả số tiền đã vay nợ nên vợ chồng ông Hòa đã buộc Bàng viết giấy vay nợ số tiền 15 triệu đồng.
Vì không có tiền trả nợ, Quán khóc. Núi, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Đến ngày mùng 7, số điểm có mưa lớn thu hẹp lại, thời tiết mát mẻ dễ chịu.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ do chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió nên mưa xảy ra trên diện rộng trong 3 ngày tới.
Người dân cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là tố, lốc xoáy và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Trời nhiều mây và có mưa nên ban ngày độ ẩm không khí khá cao, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 23 đến 32 độ.
Từ chiều tối đêm nay sang đến ngày mùng 5 và ngày mùng 6, dải mây rông ở phía Bắc cũng sẽ gây mưa cho các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Lượng mưa ở đây được dự báo là không nhiều như các tỉnh phía Bắc nhưng cũng khiến cho nền nhiệt của khu vực này giảm xuống.
Thời tiết khá dễ chịu với mức nhiệt độ là từ 25 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời mây thay đổi đến nhiều mây, ngày nắng, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Chiều tối, mưa rông nhiệt xuất hiện chỉ mang tính chất địa phương với lượng không nhiều.
Nhiệt độ trong ngày giao động từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ chịu ảnh hưởng đơn thuần của đới gió Tây Nam có cường độ yếu đến trung bình.
Nên toàn vùng thời tiết trong 3 ngày tới là mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn trong ngày.
với nhiệt độ trưa chiều cao nhất chỉ ở ngưỡng là 34 độ.
Đến chiều tối, mây rông sẽ kéo đến và mang mưa rào rải rác cho khu vực.
các tỉnh nam bộ chịu ảnh hưởng đơn thuần của đới gió tây nam có khả năng xảy ra tố lóc và gió giật mạnh